Kính chào quý vị và các bạn.
Nhận định trong 3 ngày tới, khu vực phía Đông Bắc Bộ mưa rứt, trời chỉ còn nhiều mây.
Nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó lan rộng và xảy ra chủ yếu là ở khu vực Trung Du đồng bằng trong 2 ngày tiếp theo.
Với nhiệt độ cao nhất đạt 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Mưa rào có xu hướng giảm nhanh ở Tây Bắc Bộ, chỉ còn xuất hiện vào chiều tối.
Tập trung ở các tỉnh vùng núi, ban ngày nhiệt độ tăng nhanh.
Cao nhất ngày mai là 32 ba mươi năm độ, sau đó nắng nóng mở rộng về diện.
Và nhiệt độ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 3 ngày tới trời không có mưa, duy trì nhiều mây.
Ngày nắng nhiều và nắng nóng lan rộng với mức độ tăng dần, có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng tiếp mỗi ngày khoảng 1 độ, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là trong khoảng từ 12 đến 17 giờ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến có nắng nóng vào ban ngày.
Có nơi nắng nóng gay gắt ở phần phía Bắc, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 34 ba mươi bảy độ và tăng thêm 1 độ trong ngày mùng 4.
Khu vực Tây Nguyên đang trong thời kỳ mùa mưa nên 3 ngày tới tiếp tục lặp lại những cơn mưa rào và rông.
Thời gian có mưa chủ yếu về cuối ngày, trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc, sét, gió giật mạnh, nguy cơ ngập úng tại các khu vực.
Trũng thấp, ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức là 27 đến 30 độ.
Nam Bộ cũng phổ biến ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rông, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ ngập úng tại các khu vực trũng thấp, ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất không quá 34 độ.